Của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đối với vụ án này. Chúng tôi đánh giá là nạn nhân và hung thủ phải có quen biết nhau, đi vào đường vắng.
Nếu như người ngoài thì cũng không thể biết được cái điểm này.
Và chúng tôi đánh giá từ nhận định đấy thì cũng đánh giá là đối tượng cũng phải thông thuộc địa bàn.
Và phải có gắn kết với địa bàn đến xã An Khánh.
Tổng hợp phân tích kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, pháp y tử thi.
Kết quả ghi lời khai của người đầu tiên phát hiện vụ việc và kết quả điều tra xác minh ban đầu.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội nhận định.
Đây là vụ án giết người, cướp tài sản, hiếp dâm.
Nạn nhân là SHT, 20 tuổi, người dân tộc thiểu số, sống tại huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai.
Hung thủ của vụ án chỉ có một, không loại trừ khả năng là người địa phương xã An Khánh, huyện Hoài Đức.
Sau khi đã xác định được danh tính của nạn nhân, thì cơ quan điều tra tập trung vào việc rà soát.
Dựng lại các mối quan hệ của nạn nhân với mục đích tìm ra người cuối cùng đã liên lạc tiếp xúc với nạn nhân trước.
Trong ngày 9 tháng 10 năm.
2015. Cơ quan điều tra tiến hành dựng toàn bộ các lịch trình của nạn nhân di chuyển trong cái ngày 9 tháng 10 năm 2015.
Quá trình điều tra xác định là từ trước đó khoảng tầm 2 tháng thì nạn nhân có quen biết với cả người bạn trai quê ở Thanh Hóa.
Ngay sau khi mà nạn nhân ra đến Hà Nội, ở tại bến xe nước ngầm.
Thì đã được bạn trai đón và đến làm thủ tục.
Nhận định người bạn trai là mắt xích quan trọng trong việc tìm ra nguyên nhân tử vong của nạn nhân.
Nên cơ quan điều tra đã tập trung nhiều lực lượng, phương tiện kỹ thuật với quyết tâm lần ra manh mối về người thanh niên này.
Hồ sơ vụ án ghi nhận, chỉ vài tiếng sau khi tổ chức xác minh.
Thì danh tính của người thanh niên đã liên lạc với nạn.
Nhân trong ngày 9 tháng 10 năm 2015 được làm sáng tỏ.
Nhưng phải mất thêm 10 tiếng tiếp theo thì cơ quan điều tra mới kết nối được với anh ta.
Tại cơ quan điều tra, HVL sinh năm 1988, quê ở Thanh Hóa cho biết.
Lý do anh ta mất liên lạc với mọi người nhiều giờ qua là vì uống rượu dẫn đến bất tỉnh.
Vl thừa nhận có quen biết với SHT.
Và chính anh ta là người đã đón T ở bến xe nước ngầm.
Rồi đưa T đi làm thủ tục nhập học tại một trường trung cấp nghề ở quận Thanh Xuân.
Sau đó, còn đi giải quyết một số việc khác, nhưng L chưa nhớ ra.
Với cơ quan điều tra, tới lúc này, HVL là đối tượng nghi vấn số 1 vì có quá nhiều bằng chứng chống lại anh ta.
Từ việc không chứng minh được thời gian biểu trong đêm mùng 9 tháng 10.
Đến việc đi cùng nạn nhân nhiều giờ, nhưng đến những diễn biến cuối ngày thì lại không nhớ.
Thêm vào đó, lời khai của nhân chứng cũng chỉ ra rằng nạn nhân đã đi cùng một người nam giới vào khu vực hiện trường trước khi án mạng xảy ra.
Đặc biệt, việc Lời sử dụng rượu bia dẫn đến mất kiểm soát cũng là lý do khiến cơ quan điều tra nghi vấn anh ta có liên quan đến cái chết của nạn nhân.
Mặc dù vậy thì nguyên tắc suy đoán vô tội vẫn được cơ quan điều tra xem xét một cách thận trọng, tỉ mỉ trong vụ án này.
Theo đó, bên cạnh việc linh hoạt áp dụng chiến thuật hỏi cung đan sen nhằm xác thực tính logic trong lời khai của L.
Thì cơ quan điều tra vẫn tiến hành song song nhiệm vụ xác minh.
Tại những địa điểm mà L khai chị T đã có mặt trong ngày 9 tháng 10 để chứng thực lời khai của HVL.
Cơ quan điều tra cùng tiến hành lấy mẫu sinh học của chị L để giám định, so sánh với các dấu vết sinh học đã thu giữ được trước đó.
Nhằm xác định mối liên quan của anh ta với hiện trường vụ án.
Kết quả xác minh cho thấy lời khai của thanh niên này trước cơ quan điều tra là có thực.
Tuy nhiên, về lịch trình của nạn nhân từ khoảng 15 h đến 19 h ngày 9 tháng 10 năm 2015 vẫn cần lời giải đáp từ phía HVL.
Những việc này không khả thi vì anh ta vẫn ở trạng thái nửa tỉnh nửa say.
Phải mất thêm 2 tiếng nữa để HVL nhớ ra diễn biến tiếp theo sau khi cùng nạn nhân về trường trung cấp nghề ở quận Thanh Xuân.
Sau khi làm thủ tục nhập học xong thì người bạn trai có đưa cô gái đi.
Ăn uống ở một số nơi trên địa bàn của quận Nam Từ Liêm.
Trong cái quá trình ăn uống đó thì cô người bạn trai có giới thiệu với cả cô nạn nhân với cả một số người bạn.
Trong số những người bạn mà HVL đã gặp vào chiều 9 tháng 10.
Cơ quan cảnh sát điều tra tập trung vào Lê Quang Linh, sinh năm 1988, quê ở xã Vân Sơn, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Trú tại tập thể M1 thuộc thôn.
An Bình, xã An Khánh, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Theo lời khai của L, thì sau khi làm xong thủ tục nhập học, chị SHT nói muốn xin việc làm thêm.
L đã liên lạc với Lê Quang Linh là bạn đồng hương nhờ vả giúp.
Xong việc, L và T mời Linh đi ăn cơm để cảm ơn. Đến khoảng
trong số những người bạn mà hvl đã gặp vào chiều chín tháng mười
Có mặt ở nhà. Cơ quan cảnh sát điều tra cũng dàn dựng lên chỗ trường hợp Lê Quang Linh thì cũng lấy vợ ở xã An Khánh. Trước đó một năm rưỡi là khoảng tháng 5 năm 2014 thì cũng đã bị công an xã An Khánh xử phạt hành chính về hành vi có lời nói cử chỉ xúc phạm danh dự nhân phẩm người khác, và bản thân đối tượng này thì cũng không có công ăn việc làm. Nắm tình hình từ người thân trong gia đình đối tượng thì được biết.
Trong đêm mùng 9 tháng 10, Linh có biểu hiện tâm lý không bình thường. Sáng hôm sau thì có thông tin đối.

trong số những người bạn mà hvl đã gặp vào chiều chín tháng mười
Chuyên án triệu tập hai vợ chồng đối tượng lên trụ sở thì chúng tôi cũng tách riêng.
Chồng để hỏi tại hai địa điểm. Quá trình làm việc thì ban đầu thì chị Nhung tỏ ra khá bình tĩnh, thì tuy nhiên là khi chúng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Bắt đầu là dao động và có cái biểu hiện hoang mang. Đấy nên là chúng tôi nhận định là chị này có nhiều khả năng là biết thông tin. Vợ của Lê Quang Linh khai với cơ quan điều tra là khuya.

xác định lê quang linh là mắt xích quan trọng tiếp theo của vụ án do vậy cơ quan điều tra đã lên phương án đón lõng

Các tội giết người, hiếp dâm, cướp tài sản quy định tại điểm G khoản 1 điều 93, khoản 1 điều 111, khoản 1 điều 133 Bộ luật hình sự. Bị cáo không thừa nhận tội cướp tài sản.